Mỗi ngày thì cung cấp ra thị trường hàng tấn ngó sen và để làm đẹp thực phẩm.
Thu hút người tiêu dùng, một cơ sở kinh doanh đã ngâm tẩy thực phẩm trong hóa chất.
Và vụ việc này vừa được phát hiện trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 21 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường đã kiểm tra hộ kinh doanh Nguyễn Bá Thinh.
Tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi do ông Nguyễn Bá Thinh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 20 thùng nhựa lớn đang ngâm ngó sen với hóa chất.
Ước tính khoảng 8 tấn, cùng với nhiều can nhựa không có nhãn mát và không có thời hạn sử dụng.
Bên trong chứa hóa chất dạng lỏng, nhiều bao hóa chất đã dạng bột không được sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Và sau khi lập biên bản, toàn bộ tăng vật đã được thu giữ để tiến hành điều tra mở rộng.